Trong lĩnh vực quản lý đô thị, ngay từ tháng 3 năm 2018, lãnh đạo 24 quận huyện tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đã ký cam kết với Ủy ban nhân dân thành phố về bảo đảm trật tự lòng lề đường, vỉa hè trên địa bàn mình quản lý.
Thế nhưng đến nay, qua ghi nhận thực tế tại nhiều tuyến đường, tình trạng vi phạm lấn chiếm vỉa hè lòng đường vẫn tái diễn.
Đây là những hình ảnh được ghi lại vào những ngày đầu tháng 1 năm 2019 tại đường Sư Vạn Hạnh.
Thuộc quận 10 và nhiều tuyến đường khác ở các quận 3, quận 5, quận 1 đã đăng ký đảm bảo trật tự lòng lề đường, vỉa hè.
Có thể thấy rõ, tình trạng bát nháo hỗn độn vẫn tồn tại.
Em hay đi lại trên mấy cái vỉa hè để đi làm, đi học á.
Một số nơi thì ban đầu thì em thấy là rất là thông thoáng, nhưng mà sau một thời gian thì em vẫn thấy nó chật hẹp.
Có gửi xe bán hàng rồi đó nên nó gây rất cản trở cho cái việc đi lại.
Quận huyện cũng đã có cái báo cáo.
Và chúng tôi cũng đã.
Có một cái tổng hợp lại, có những cái quận huyện làm tốt, chúng tôi có đề nghị khen thưởng.
Và có biểu dương và có những quận huyện làm coi như là chưa tốt, chúng tôi cũng đề nghị nhắc nhở.
Lưu ý để chúng ta tập trung từ đây cho tới Tết và đặc biệt là trong năm 2000.
Mục đích của việc ký kết giao ước thi đua là nâng cao trách nhiệm của các cơ quan quản lý nhà nước.
Người đứng đầu chính quyền các cấp trong đảm bảo trật tự an toàn giao thông, trật tự đô thị.
Theo đó, 24 quận huyện cam kết trong năm 2018 sẽ lập lại trật tự lòng đường.
Vỉa hè ở 157 tuyến đường, xóa 43 điểm chợ tạm, chợ tự phát.
Và chấn chỉnh lập lại trật tự ở 101 tuyến đường.
Thế nhưng, với những gì đang tái diễn hiện nay, có thể thấy rằng mục tiêu trên là chưa thực hiện được.
Trật tự lòng đường là cái trách nhiệm của toàn xã hội, của cả hệ thống chính trị.
Mà chúng ta muốn thực hiện mà đảm bảo cho nó được một cách tốt nhất đó.
Thì phải xây dựng nhiều hơn nữa các cái mô hình, đặc biệt là cái mô hình tự quản của người dân.
Người dân sẽ cùng với chính quyền.
Phương của mình sẽ tự quản, theo dõi, nhắc nhở và cùng thực hiện.
Có như thế tôi nghĩ là mới có thành công.